Sau khi Nghị định 100 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Được triển khai thực hiện có hiệu quả trong đời sống, mới đây Chính phủ đã ban hành Nghị định 24.
Quy định chi tiết một số điều của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong đó có điều 4 về hạn chế hình ảnh diễn viên uống rượu bia trong tác phẩm điện ảnh, sân khấu, truyền hình.
Sau khi nghị định có hiệu lực, đã có những ý kiến của những người hoạt động chuyên môn chung quanh nghị định này.
Nghị định 24 là cơ sở pháp lý quan trọng giúp nhà sản xuất và nghệ sĩ nâng cao ý thức.
Trong việc đưa hình ảnh sử dụng rượu bia một cách phù hợp vào tác phẩm.
Điều này hết sức cần thiết vì thời gian qua, hình ảnh uống rượu bia trong các tác phẩm khá phổ biến.
Thậm chí một số đạo diễn còn lạm dụng hành vi này nhằm khắc họa nhân vật, dẫn đến sự phản cảm trong người tiếp nhận.
Với Nghị định 24, bước đầu dễ thấy điểm tích cực vì nếu siết chặt các quy định, những cảnh quảng cáo lộ liễu hay cảnh uống rượu tràn lan trên phim ảnh sẽ được hạn chế. Dù sau khi.
Nghị định 24 được ban hành đã có một số ý kiến trái chiều trong giới nghệ sĩ, nhưng phần lớn giới làm nghệ thuật đều coi đây là quy định cần thiết.
Để mang đến cho công chúng những tác phẩm lành mạnh, qua đó đóng góp xây dựng xã hội con người.